Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua tại thời khắc chào đón năm mới 2000.
Hàng triệu người dân trên cả nước đã hân hoan hòa chung cảm xúc.
Với những màn trình diễn pháo hoa mãn nhãn hay là đắm chìm không gian.
Tràn ngập âm thanh ánh sáng ở khoảnh khắc đếm ngược vô cùng cuồng nhiệt.
Tại không gian phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Rất nhiều người dân và du khách quốc tế đã tập trung để cùng đếm ngược chờ đón năm mới.
Ai cũng mong ước một năm mới nhiều niềm vui, sức khỏe và thành công.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng vạn người dân đã cùng xuống đường hòa mình vào không khí náo nhiệt.
Ngắm những màn pháo hoa sáng rực trên bầu trời và ước mong năm mới 2024 thuận lợi, bình an, thịnh vượng.
Người dân đổ về trung tâm thành phố để xem pháo hoa, sự kiện được chờ đợi nhất.
Khiến các tuyến đường gần điểm bắn pháo hoa đều chật cứng người, ùn ứ và tắc nghẽn.
Vào đêm ngày hôm qua, người dân tại thành phố biển xinh đẹp Đà Nẵng.
Cũng đã hòa trong không khí rộn ràng chào đón năm mới 2024 với nhiều sự kiện hấp dẫn sôi động.
Để người dân chào đón năm mới vui tươi an toàn, lực lượng công an cả nước đã huy động tối đa lực lượng.
Triển khai thực hiện kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân.
Ghi nhận trên cả nước, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo, không xảy ra sự cố hay ùn tắc giao thông kéo dài.
Trong khi đó, vào chiều ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Giao thông thông tin tình hình trật tự an toàn.
giao thông của thành phố biển xinh đẹp đà nẵng
Trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2024, trong đó vi phạm về nồng độ cồn có tới 2.193 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 1.294 trường hợp, ngoài ra còn có 9 tài xế bị phát hiện vi phạm liên quan đến ma túy.
Trong ngày, toàn quốc xảy ra 47 vụ tai nạn giao thông làm chết 12 người, bị thương 44 người.
Như vậy, sau 2 ngày nghỉ, cả nước đã xảy ra 88 vụ tai nạn giao thông, làm 22 người tử vong, 84 người bị thương.
Trên các tuyến đường bộ, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện xử lý 7.376 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 16 tỷ đồng, tạm giữ 70 xe ô tô, 2.873 xe mô tô, 14 phương tiện khác, tước 1.526 giấy phép lái xe các loại.
Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nghệ An vừa đồng chủ trì đấu tranh triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây lừa đảo lợi dụng chương trình khuyến mãi mở.

Hàng trăm cảnh sát cơ động, hình sự, đặc nhiệm, cảnh sát giao thông, công an phường trực chiến 100% trên khắp các tuyến đường nhằm đảm bảo an ninh để người dân vui chơi, cũng đã có niềm vui của riêng mình sau đêm lễ hội đầy màu sắc chào đón năm mới. Thì đã qua cái giờ bắn pháo hoa thì bản thân tôi.
cảnh sát hình sự và phòng chống tội phạm sử dụng công an tỉnh nghệ an vừa đồng chủ triệt phá thành phố